Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành công văn số 3280 về việc hướng dẫn thực hiện điều chỉnh nội dung dạy học các cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Nhằm tiếp tục thực hiện hiệu quả chương trình giáo dục phổ thông hiện hành theo định hướng phát triển phẩm chất, năng lực học sinh.
Và bảo đảm thực hiện chương trình trong điều kiện dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
10 môn học sẽ điều chỉnh nội dung dạy học, bao gồm toán, vật lý, hóa học, sinh học, tin học, công nghệ, ngữ văn, lịch sử, địa lý và giáo dục công dân.
Nguyên tắc là tinh giản các nội dung vượt quá yêu cầu cần đạt về chuẩn kiến thức, kỹ năng của chương trình giáo dục phổ thông hiện hành.
Tích hợp một số nội dung thành các chủ đề, điều chỉnh các nội dung trùng lặp giữa các môn học và hoạt động giáo dục.
Đối với các môn học, hoạt động giáo dục còn lại, Bộ Giáo dục Đào tạo yêu cầu tiếp tục thực hiện.
Theo hướng dẫn tại công văn số 5842 năm 2011 về việc hướng dẫn điều chỉnh nội dung dạy học giáo dục phổ thông.
Đối với các môn học theo chương trình nâng cao ở cấp trung học phổ thông và các lớp học theo mô hình trường học mới.
Cơ sở giáo dục trung học căn cứ vào hướng dẫn tại công văn này để chủ động điều chỉnh nội dung dạy học cho phù hợp.
Căn cứ vào chương trình giáo dục phổ thông hiện hành và hướng dẫn điều chỉnh nội dung dạy học mới.
Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh sẽ chỉ đạo các cơ sở giáo dục trung học xây dựng kế hoạch giáo dục của nhà trường.
Phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương và cơ sở giáo dục.